Thành phố Hồ Chí Minh đã đi qua, Chủ tịch nước nhận định. Ông nhấn mạnh, trong đợt dịch thứ tư, chúng ta đã huy động nguồn lực lớn về nhân lực, vật lực, song thiệt hại vẫn quá lớn. Thành phố Hồ Chí Minh còn 20.000 bệnh nhân đang điều trị và hơn 22.000 F0 cách ly tại nhà.
Hơn 15.000 người tử vong, hàng nghìn trẻ em mồ côi.
Cho biết số ca nặng và tử vong do dịch tại tp hcm đã ít hơn.
Địa phương đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Chủ tịch nước lưu ý không được phép chủ quan.
Ông nhận định còn nhiều vấn đề phải giải quyết như các vấn đề về xã hội.
Tổn thất tinh thần chăm sóc sau dịch bệnh.
Do đó, với sự lãnh đạo của tp hcm và trung ương.
Ngành y tế cùng ngành lao động còn nhiều việc phải làm để giữ cho cuộc sống của nhân dân bình yên.
Với mong muốn lắng nghe những ý kiến của ngành y tế, lao động, thương binh và xã hội.
Chủ tịch nước cho biết sẽ tháo gỡ khó khăn bất cập để sớm đưa tp hcm trở lại cuộc sống bình thường.
Theo báo cáo, trong đợt dịch thứ tư, tính đến ngày 8 tháng 10 năm 2021.
Cả nước đã ghi nhận khoảng 828 ca mắc, 759 người đã khỏi bệnh, đạt 91%.
Và 20.300 ca tử vong.
Hiện có 10 trên 62 tỉnh thành đã qua 14 ngày không ghi nhận các ca mắc mới.
Tỉnh không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn và một tỉnh chưa ghi nhận ca mắc nào.
Trong 2 tuần qua, số ca mắc trong cộng đồng đã giảm 44,7% so với 2 tuần trước đó.
Giảm 47,3% so với một tuần trước.
Đến nay, dịch COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội.
Đã kiểm soát được tình hình.
Tại tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Số ca nhiễm mới và tử vong đã giảm rõ rệt.
Công tác an sinh xã hội được đảm bảo, an toàn trật tự xã hội được giữ vững.
Đời sống của nhân dân trong vùng dịch được ổn định.
Lòng tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước được giữ vững.
Trong số 23 tỉnh thành phố đã thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội.
Đến nay, tp hcm đang thực hiện nới lỏng giãn cách.
Mười tỉnh thành phố nới lỏng giãn cách, thực hiện giãn cách theo phân vùng nguy cơ.
Có 8 tỉnh thành phố nới lỏng từ áp dụng chỉ thị 16 toàn địa bàn xuống áp dụng chỉ thị 15 toàn địa bàn.
Có 4 tỉnh thành phố nới lỏng từ áp dụng chỉ thị 16 toàn địa bàn xuống áp dụng chỉ thị 19 toàn địa bàn.
Đến nay, có 15.759 đơn vị doanh nghiệp với 1.473.200 công nhân lao động.
Đang thực hiện phương án sản xuất ba tại chỗ hoặc một cung đường hai điểm đến.
Hoặc kết hợp cả ba tại chỗ.
Và một cung đường hai điểm đến. Ban chỉ đạo nhận định tình hình dịch bệnh trên thế giới và ở nước ta.
Vẫn còn những diễn biến phức tạp và khó lường, còn có nguy cơ bùng phát các đợt dịch mới.
Ở bất cứ đâu, bất kỳ khi nào, nhất là thời gian qua đã có số lượng lớn người dân di chuyển về quê.
Từ các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Công tác phòng chống dịch vẫn là nhiệm vụ trọng tâm cần phải tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện, nhất là để thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Với mục tiêu bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng của nhân dân, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm an dân, an sinh, trật tự an toàn xã hội.
Cuộc họp cũng đưa ra mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp trong thời gian tới, thực hiện thống nhất toàn quốc.
Nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh để vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm đã ký báo cáo đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Tạm thời chưa công nhận quận Bình Tân kiểm soát được dịch bệnh.
Thời điểm đoàn kiểm tra đã làm việc với Ủy ban nhân dân quận Bình Tân trước đó, số liệu cho thấy quận đã kéo giảm 50.
Số ca nhiễm mắc mới so với tuần cao nhất của đợt dịch.
Tuy nhiên, tính theo chu kỳ 7 ngày thì số ca nhiễm từ ngày 22 tháng 9 đến ngày 27 tháng 9 lại tăng.
Và vẫn còn ghi nhận nhiều ca dương tính.
Ngoài ra, yêu cầu về nhóm chỉ số nguy cơ lây nhiễm cần đánh giá mức độ nguy cơ theo cấp phường.
Song quận lại đánh giá theo khu phố, tổ dân phố nên chưa phù hợp.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, tính từ mười bảy h ngày bảy tháng mười đến mười bảy h ngày tám tháng mười.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 2.215 trường hợp nhiễm mới tại tp hcm.
Tính trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay, thành phố đã có tổng cộng 403.900.
Ca nhiễm covid mười chín được Bộ Y tế công bố.
Trong ngày 8 tháng 10, có thêm 3 chợ truyền thống tại tp hcm là Tân Định ở quận 1, Bàu Cát ở Tân Bình.
Và Sơn Kỳ ở quận Tân Phú đã mở cửa cho tiểu thương kinh doanh hàng lương thực thực phẩm được buôn bán trở lại.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, toàn thành phố có 20 chợ tại một số địa bàn đã kiểm soát được dịch, mở cửa hoạt động.
Trong phát biểu bế mạc hội nghị trung ương lần thứ tư.
Tổng Bí thư lưu ý, trong những tháng cuối năm 2021, cần phải khẩn trương xây dựng và tổ chức thực hiện các phương án kịch bản cụ thể.
Sát hợp hơn với thực tế tình hình hiện nay và có tính khả thi cao để tiếp tục tập trung ưu tiên phòng chống dịch bệnh.
Và khắc phục có hiệu quả ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tổng Bí thư nhấn mạnh tuyệt đối bình tĩnh, tỉnh táo, không được lơ là, chủ quan, nóng vội.
Phấn đấu kiểm soát về cơ bản được dịch bệnh trên phạm vi toàn quốc trong thời gian sớm nhất có thể khôi phục, phát triển.
Trước đó, ngày 25 tháng 9, kết luận phiên họp trực tuyến Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tới 63 tỉnh, thành phố, 705 quận huyện thị xã, 10.400 xã phường thị trấn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo đã đúc rút một số bài học kinh nghiệm.
Được các đại biểu nhấn mạnh tại cuộc họp.
Qua cuộc họp, Ban chỉ đạo quốc gia và các địa phương thống nhất quan điểm chuyển trạng thái.
Từ mục tiêu không có Covid.
Sang thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Để thực hiện vừa phòng chống dịch có hiệu quả, vừa khôi phục và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng đặc biệt lưu ý tuyệt đối không được chủ quan lơ là mất cảnh giác khi chưa có dịch.
Hoặc khi mới kiểm soát được tình hình.
Đồng thời, hết sức tránh khuynh hướng khi có dịch lại hoảng hốt, mất bình tĩnh.
Mất bản lĩnh thực hiện các biện pháp cực đoan.
Từ thực tế chống được dịch lần thứ tư, công tác phòng chống dịch khi bình thường mới.
Thích ứng an toàn cần vận dụng sáng tạo những bài học kinh nghiệm thực tiễn đã được đúc kết.
Đó là công thức trong phòng chống dịch 5K cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ cộng ý thức của nhân dân.
Với các trụ cột xét nghiệm, cách ly, điều trị.
Đồng thời kết hợp hài hòa giữa phòng ngự và tấn công, phong tỏa nhỏ hẹp nhất.
Xét nghiệm nhanh nhất và vận hành cơ động nhất để đạt được một kiểm nhanh chóng kiểm soát dịch.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.